Cùng dự có Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam, một số lãnh đạo và các cán bộ Văn phòng Quốc hội. Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ vui mừng được gặp đội tuyển bóng đá nữ quốc gia Việt Nam và dành những lời chúc tốt đẹp nhất tới các cô gái vàng Việt Nam.
Chức vô địch bóng đá Đông Nam Á năm 2019 mà đội tuyển bóng đá nữ vừa giành được đã làm giàu thêm bảng thành tích của bóng đá nữ Việt Nam.
Đưa chúng ta trở thành đội bóng đá nữ số 1 khu vực với 3 lần vô địch Đông Nam Á, 5 lần giành huy chương vàng SEA Games.
Hiện nay, trên bảng xếp hạng bóng đá FIFA, đội tuyển bóng đá nữ Việt Nam đã xếp thứ 34 thế giới và thứ 6 của châu Á, một bảng thành tích mà đội tuyển bóng đá nam cũng đang mơ ước.
Chủ tịch Quốc hội mong rằng nhìn lại bảng thành tích này càng cảm thấy tự hào đối với sự phấn đấu, hy sinh của các nữ cầu thủ.
Thành tích của đội tuyển bóng đá nữ đã đóng góp rất quan trọng cho sự nghiệp giải phóng phụ nữ Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội cũng chỉ rõ cần có những chiến lược phát triển phù hợp để phát triển bóng đá nữ Việt Nam và cho rằng đây là trách nhiệm trước hết của Liên đoàn bóng đá Việt Nam và của ngành thể dục thể thao.
Đội tuyển bóng đá nữ Việt Nam còn có rất nhiều mục tiêu lớn cần phải chinh phục.
Trước mắt là SEA Games vào dịp cuối năm nay ở Philippines và mục tiêu xa hơn đó là được tham dự World Cup bóng đá nữ vào năm 2025.
Thay mặt lãnh đạo Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội chúc đội tuyển bóng đá nữ Việt Nam tiếp tục thành công, thực hiện được giấc mơ của mình.
Chinh phục những đỉnh cao và đưa lại niềm tự hào cho phụ nữ Việt Nam cũng như cho dân tộc Việt Nam.
Tại cuộc gặp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã trao tặng các phần quà của các nhà tài trợ cho ban huấn luyện và các nữ cầu thủ đội tuyển bóng đá nữ Việt Nam.
Thưa quý vị, trong khuôn khổ Đại hội đồng lần thứ 141 Liên minh Nghị viện Thế giới IPU.
Chiều ngày 17 tháng 10 theo giờ địa phương, tại trụ sở Bộ Ngoại giao Serbia, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng đã gặp Phó Thủ tướng thứ nhất kiêm Bộ trưởng Ngoại giao Serbia Ivica Dacic.
Tại cuộc gặp, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội mong muốn hai nước cần thúc đẩy hợp tác trong các lĩnh vực kinh tế, thương mại, văn hóa, giáo dục đào tạo, thể thao.
Về phần mình, Phó Thủ tướng thứ nhất kiêm Bộ trưởng Ngoại giao Séc bia bày tỏ mong muốn tăng cường quan hệ với Việt Nam.
Thông qua trao đổi đoàn các cấp, Phó Thủ tướng thứ nhất cho biết sẽ sớm thăm Việt Nam để trao đổi các biện pháp thúc đẩy quan hệ giữa hai nước.
Tiếp đó, chiều tối ngày 17 tháng 10, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội đã tham dự lễ bế mạc Đại hội đồng Liên minh Nghị viện Thế giới IPU lần thứ 140.
Tại đây, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội đã có bài phát biểu quan trọng tại phiên họp toàn thể Đại hội đồng IPU 141 với chủ đề.
Tăng cường luật pháp quốc tế với vai trò và cơ chế tổ chức của nghị viện, sự đóng góp của hợp tác khu vực.
Bên lề Đại hội đồng IPU 141, đoàn đại biểu Quốc hội Việt Nam đã có các cuộc gặp tiếp xúc với Chủ tịch IPU, Tổng thư ký IPU.
Trưởng đoàn các nước Lào, Myanmar, Australia, Cuba, Belarus, góp phần làm sâu sắc hơn quan hệ giữa Việt Nam với các đối tác.
Đặc biệt, cuộc gặp với Chủ tịch Quốc hội và Phó Thủ tướng thứ nhất Séc được phía Séc đánh giá là cuộc gặp mang tính chất lịch sử.
Góp phần tạo động lực thúc đẩy quan hệ hợp tác truyền thống hữu nghị giữa Việt Nam và Serbia.
Với chủ đề phát triển thành phố Hồ Chí Minh thành trung tâm tài chính khu vực và quốc tế, hôm nay Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tổ chức diễn đàn Kinh tế thành phố năm 2019. Tới dự có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Bí thư Thành ủy và Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Cùng đại diện lãnh đạo các bộ ngành và gần 800 đại biểu là các chuyên gia kinh tế, nhà khoa học, doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thiện Nhân đã đưa ra 10 thông điệp của thành phố đến các nhà đầu tư và khẳng định Thành phố Hồ Chí Minh.
Đang hội tụ đủ nhiều yếu tố để trở thành trung tâm tài chính của cả nước và khu vực. Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh nhấn mạnh, hiện nay.
Thành phố Hồ Chí Minh có vai trò là động lực tăng trưởng kinh tế của phía Nam, đang có năng suất lao động cao gấp 3 lần cả nước nên nhà đầu tư.
Có thể thu hồi giá trị gia tăng cao hơn bình quân cả nước. Mục tiêu của diễn đàn năm nay là cung cấp các yếu tố đầu vào và lắng nghe ý tưởng mới.
Tiếp thu góp ý, phản biện của các đại biểu, giúp thành phố đưa ra chiến lược sớm hiện thực hóa, trở thành trung tâm tài chính khu vực và quốc tế mà thành phố đã ấp ủ cách đây gần 20 năm.
Hôm nay, đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội làm việc với Thường trực Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc, Tòa án Nhân dân, Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố.
Về một số nội dung trước kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14, đồng chí Hoàng Trung Hải, Bí thư Thành ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội chủ trì buổi làm việc.
Tại buổi làm việc, các đại biểu thuộc đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội đã kiến nghị một số vấn đề đại biểu và cử tri Hà Nội đặc biệt quan tâm.
Cụ thể là vấn đề bảo vệ môi trường nhìn từ vụ cháy tại công ty bóng đèn phích nước Rạng Đông, vấn đề ô nhiễm bụi không khí và nhất là vấn đề ô nhiễm nguồn nước, an ninh nguồn nước.
Qua vụ đổ trộm dầu thải vào đầu nguồn cấp nước sạch sông Đà vừa xảy ra, gây rất nhiều hệ lụy đối với cuộc sống sinh hoạt và sức khỏe của người dân thủ đô.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung cho biết, Hà Nội đang cố gắng khắc phục hậu quả, bảo đảm đủ nước cho người dân.
Sau ngày 20 tháng 10, các cơ quan chuyên môn, đơn vị liên quan sẽ tiến hành giám định liên tục. Nếu kết quả đạt tiêu chuẩn mới thông báo cho người dân tiếp tục dùng nước sông Đà trở lại bình thường.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng mong muốn chính phủ có cơ chế đặc thù để Hà Nội làm tốt công tác bảo đảm an ninh, an toàn nguồn nước, bảo đảm nguồn nước cung cấp cho người dân trên địa bàn thành phố.
Chiều nay ngày 18 tháng 10, Công an tỉnh Hòa Bình cho biết lực lượng chức năng đã bắt giữ hai đối tượng liên quan đến vụ việc đổ dầu thải gây ô nhiễm nguồn nước cấp tới nhà máy nước sạch sông Đà.
Đại diện lãnh đạo công an tỉnh Hòa Bình cho biết ba nghi phạm xả chất thải xuống nguồn nước của nhà máy sông Đà là Lý Đình Vũ, 37 tuổi, Nguyễn Trương Đại, 25 tuổi, cùng chú Bắc Ninh và Hoàng Văn Thám, 33 tuổi, chú Lạng Sơn.
Ngày 17 tháng 10, công an đã ra quyết định giữ người trong trường hợp khẩn cấp với Nguyễn Trương Đại, Hoàng Văn Thám và tiếp tục truy bắt Lý Đình Vũ.
Tại cơ quan điều tra, Đại và Thám khai ngày 6 tháng 10, hai người được Lý Đình Vũ thuê lái xe ô tô tải đi từ Bắc Ninh đến một công ty ở Phú Thọ lấy chất thải, bơm vào 10 thùng chứa, tổng dung tích khoảng 10 mét khối.
Ngày 8 tháng 10, Đại, Thám và Vũ lái xe tải và xe 4 chỗ đưa chất thải lên địa bàn xóm Quyết Tiến, xã Phúc Tiến, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Hòa Bình, đổ trộm rồi bỏ trốn.
Kết quả điều tra ban đầu xác định hai ô tô thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và vận tải du lịch Minh Phương, huyện Thuận Thành, Bắc Ninh và xe ô tô 4 chỗ có chủ phương tiện là Nguyễn Văn Quyền, trú tại Văn Lâm, Hưng Yên.
Cả hai chiếc ô tô đều bị thu giữ phục vụ điều tra. Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục mở rộng điều tra để xử lý theo quy định pháp luật.
Thưa quý vị, chiều nay 18 tháng 10, sau 5 ngày xét xử sơ thẩm vụ gian lận điểm thi tại Hà Giang, kết thúc phần tranh tụng giữa Viện Kiểm sát với luật sư và các bị cáo.
Hội đồng xét xử công bố nghỉ nghị án từ ngày 21 tháng 10 và sẽ tuyên án vào ngày 25 tháng 10.
Được nói lời sau cùng, các bị cáo đã thừa nhận hành vi sai trái của mình và đã gửi lời xin lỗi với Đảng, Nhà nước và nhân dân tỉnh Hà Giang.
Mong nhận được sự khoan hồng của pháp luật, mong hội đồng xét xử xem xét giảm.
Nhẹ mức án. Thay mặt hội đồng xét xử, bà Vương Thị Thu Hà, Phó Chánh án Tòa án Hình sự, Tòa án Nhân dân tỉnh Hà Giang thẩm phán.
Chủ tọa phiên tòa, công bố hội đồng xét xử nghỉ nghị án từ ngày 21 tháng 10 và sẽ tuyên án vào ngày 25 tháng 10 tới.
Trước đó, trong phiên tòa ngày 17 tháng 10, Viện Kiểm sát đã đề nghị tòa tuyên bị cáo Nguyễn Thanh Hoài từ 8 đến 9 năm tù.
Vũ Trọng Lương từ 7 đến 8 năm tù, các bị cáo Triệu Thị Chính và Lê Thị Dung cùng mức án 2 năm đến 2 năm 6 tháng tù.
Các bị cáo Phạm Văn Khuông 1 năm đến 1 năm 6 tháng tù cho hưởng án treo.
Thưa quý vị, sáng nay 18 tháng 10, Tòa án Nhân dân tỉnh Sơn La tiếp tục xét xử vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Để nâng điểm cho 44 thí sinh trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019.
Sau phần hội ý kéo dài gần 2 tiếng, hội đồng xét xử đã quyết định.
Trả hồ sơ vụ án để điều tra bổ sung tội đưa và nhận hối lộ.
Theo đó, do thiếu chứng cứ để chứng minh một số vấn đề không thể làm rõ tại phiên tòa.
Có căn cứ cho rằng có người khác, đồng phạm khác tham gia vào hành vi nâng điểm nhưng chưa được khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can nên cần phải điều tra bổ sung.
Hội đồng xét xử yêu cầu làm rõ động cơ mục đích của các bị cáo khi thực hiện nâng điểm cho 44 thí sinh.
Xem xét khởi tố vụ án để điều tra tội đưa hối lộ, nhận hối lộ và môi giới hối lộ.
Chủ tọa yêu cầu cơ quan điều tra làm rõ nguồn gốc số tiền, hành vi thỏa thuận.
Thẩm phán chủ tọa phiên tòa đã lấy ý kiến của luật sư bào chữa và các bị cáo về đề nghị của đại diện Viện Kiểm sát.
Theo đó, 8 bị cáo cùng các luật sư bào chữa đều thống nhất việc trả hồ sơ để điều tra bổ sung là cần thiết.
Thưa quý vị, tại tỉnh Bình Dương, Công an thị xã Thuận An vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam 20 đối tượng tham gia đánh bạc trên địa bàn thị xã.
Trước đó, qua công tác nắm tình hình địa bàn và đối tượng, ngày 1 tháng 10, Công an thị xã Thuận An phát hiện một nhóm đối tượng.
Đang có hành vi tổ chức đánh bạc dưới hình thức lắc tài xỉu tại một căn tròi lá nằm trong vườn cao su thuộc khu phố 1B.
Phường An Phú, thị xã Thuận An, quyết triệt phá tụ điểm đánh bạc này và xử lý nghiêm các đối tượng tổ chức và tham gia đánh bạc.
Công an thị xã Thuận An đã triển khai lực lượng vây bắt.
Tại hiện trường, công an đã tạm giữ 20 đối tượng đang say sưa sát phạt và thu giữ hơn 100 triệu đồng.
Cùng nhiều dụng cụ mà các đối tượng sử dụng để chơi bạc. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, các ngành chức năng của tỉnh Phú Yên liên tục phát hiện bắt giữ nhiều vụ vận chuyển mua bán cây cồn.
Đây là cây rừng tự nhiên có thân gỗ cứng, đường kính từ 10 đến 15 cm, được sử dụng làm bè nuôi tôm hùm.
Cây cồn được các đối tượng khai.
Thác tại các khu vực rừng giáp danh với tỉnh Phú Yên, vận chuyển vào ban đêm xuống các địa bàn ven biển để tiêu thụ.
So với nhiều loại cây rừng khác, giá trị gỗ của cây cồn không cao nhưng cứng và chịu được ở dưới nước thời gian dài hơn.
Chính vì vậy, cồn đang bị khai thác với số lượng lớn không riêng ở Phú Yên mà còn xảy ra tại các tỉnh Tây Nguyên.
Ảnh hưởng rất lớn đến diện tích rừng tự nhiên.
Trước thực trạng trên, tỉnh Phú Yên đang tích cực chỉ đạo lực lượng kiểm lâm quyết liệt ngăn chặn, xử lý nghiêm các đối tượng chặt phá, vận chuyển, mua bán loại cây này trái phép. Thế nhưng tại
Với Tây Nguyên, cơn sốt này vẫn còn diễn ra âm ỉ do nhu cầu nuôi tôm hùm của người dân đang ngày càng tăng cao.
Thưa quý vị, liên quan đến việc hàng loạt công nhân công ty trách nhiệm hữu hạn Golden Victory Việt Nam.
Tại khu công nghiệp Nghĩa Minh, xã Nghĩa Minh, huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định bị ngộ độc khí.
Liên đoàn Lao động tỉnh và đại diện doanh nghiệp đã đến thăm hỏi, động viên, tặng quà hỗ trợ các công nhân đang nằm viện.
Theo các cơ quan chức năng, đến hết ngày 17 tháng 10.
Đã có tổng cộng 125 công nhân phải nhập viện do ngộ độc khí.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, Liên đoàn Lao động tỉnh Nam Định đã phối hợp với ngành y tế.
Tổ chức đưa nạn nhân đi điều trị, đồng thời tổ chức thăm hỏi, động viên hỗ trợ các nạn nhân mỗi người 500.000 đồng.
Ngoài ra, Liên đoàn Lao động tỉnh Nam Định đã đề nghị với công ty.
Chủ động hỗ trợ tiền viện phí và tính ngày công lao động như bình thường cho các công nhân đang điều trị.
Đến 13 giờ chiều nay, đã có 13 công nhân điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Nam Định được xuất viện.
Các trường hợp còn lại đang được phục hồi tích cực và sẽ sớm ổn định sức khỏe.
Theo thống kê 9 tháng đầu năm, lực lượng chức năng 14 tỉnh thành phố khu vực phía Bắc đã phát hiện bắt giữ.
Xử lý trên 37 vụ vi phạm, thu nộp ngân sách hơn 1.800 tỷ đồng.
Thông tin này được đưa ra trong buổi giao ban công tác chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Một số tỉnh phía Bắc năm 2019 tổ chức chiều nay tại Phú Thọ.
Trong 9 tháng đầu năm 2019, tình trạng sản xuất, buôn bán, kinh doanh, vận chuyển, tiêu thụ hàng hóa không có nguồn gốc xuất xứ.
Hàng giả, hàng kém chất lượng, hàng vi phạm quyền sở hữu trí tuệ vẫn diễn ra phức tạp, có chiều hướng gia tăng.
Đã bắt và xử lý hơn 37 vụ vi phạm, nộp ngân sách nhà nước ước đạt gần 2.000 tỷ đồng.
Các tỉnh thành phố khu vực phía Bắc đã chủ động phối hợp với các bộ ngành trung ương.
Triển khai nhiều giải pháp đồng bộ nhằm quản lý, ổn định thị trường, chỉ đạo các ngành, lực lượng, đơn vị địa phương.
Quản lý địa bàn, tăng cường kiểm tra, kiểm soát định kỳ và đột xuất trên các địa bàn, mặt hàng trọng điểm.
Trong quý 4 năm 2019, Ban chỉ đạo 389 các tỉnh cần tăng cường triển khai thực hiện kế hoạch cao điểm.
Phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả trước, trong và sau Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Sáng nay tại Đà Nẵng, Thường trực Thành ủy đã tổ chức hội nghị lấy ý kiến về đồ án điều chỉnh quy hoạch chung.
Của thành phố Đà Nẵng đến năm 2030, tầm nhìn 2045 và thiết kế chiến lược phát triển kinh tế thành phố đến năm hai nghìn ba mươi.
Về tầm nhìn quy hoạch chung, đơn vị tư vấn thống nhất quan điểm là phát triển Đà Nẵng trở thành một đô thị sông nước bền vững.
Và có bản sắc riêng. Theo tính toán của đơn vị tư vấn, dân số của Đà Nẵng vào năm 2045.
Có thể lên đến gần 2 triệu người. Các chuyên gia cho rằng thành phố cần phải chú trọng phát triển đô thị nén.
Tại khu vực trung tâm, tạo thêm không gian công cộng và tiện ích đô thị, đồng thời phát triển đô thị mở rộng dần về hướng Tây.
Về phát triển hạ tầng cảng biển, đơn vị tư vấn đề xuất định hướng mở rộng cảng Tiên Sa phục vụ cho cụm logistics.
Dịch vụ sửa chữa tàu thuyền, dịch vụ du lịch. Ngoài ra, thành phố cần nghiên cứu tạo hành lang để phục vụ cho định hướng phát triển chung của đô thị trong tương lai.
Cũng tại Đà Nẵng, trong chiều nay, Sở Thông tin và Truyền thông thành phố đã công bố và đưa vào sử dụng thí điểm hai ứng dụng dịch vụ dữ liệu và ứng dụng cho và nhận.
Cổng dịch vụ dữ liệu có địa chỉ www.congdulieu.vn, opendata.danang.gov.vn làm nền tảng thu thập, công khai dữ liệu theo hình thức mở phục vụ nhu cầu khai thác, tra cứu của các tổ chức cá nhân.
Đồng thời cho phép tổ chức cá nhân cung cấp dữ liệu của mình theo hình thức dịch vụ dữ liệu.
Ứng dụng cho và nhận nhằm mục đích áp dụng công nghệ để tạo ra một kênh kết nối, sẻ chia miễn phí các vật phẩm, đồ dùng còn giá trị từ các cá nhân không còn sử dụng đến những người có nhu cầu.
Đồng thời có thể kết nối các nhà hảo tâm tổ chức các chương trình thiện nguyện qua phương tiện công nghệ thông tin.
Theo số liệu của Ban chỉ đạo Tổng điều tra dân số và nhà ở Trung ương, thành phố Đà Nẵng đã hoàn thành trên 99% công tác tổng điều tra dân số và nhà ở năm 2019.
Xếp thứ nhất trên 63 tỉnh thành phố trong cả nước.
Đây là thông tin được công bố tại hội nghị tổng kết công tác tổng điều tra dân số và nhà ở năm 2019 do Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng tổ chức vào chiều nay 18 tháng 10.
Theo kết quả sơ bộ.
Dân số thành phố Đà Nẵng đến thời điểm ngày 1 tháng 4 là hơn 1,1 triệu người, xếp thứ 39 trong cả nước, tăng hơn 246.000 người so với năm 2009.
Tỷ lệ dân số thành thị chiếm hơn 87%, nông thôn trên 12%. Tỷ số giới tính đạt 97,2 nam trên 100 nữ. Diện tích nhà ở bình quân đầu người hơn 27 m² một người.
Thưa quý vị, tuần lễ đổi mới sáng tạo và khởi nghiệp tp Hcm năm 2019 vừa khai mạc sáng nay.
Đây là năm thứ ba liên tiếp sự kiện này được Ủy ban Nhân dân tp Hồ Chí Minh phối hợp với Đại sứ quán Phần Lan tại Việt Nam tổ chức.
Tuần lễ WAVES năm 2019 tập hợp hơn 150 doanh nghiệp trong nước và quốc tế với các mô hình khởi nghiệp thành công để giới thiệu đến cộng đồng.
Kết nối các nguồn lực xã hội, tôn vinh các tập thể, cá nhân có đóng góp tích cực vào hoạt động khởi nghiệp sáng tạo.
Và hơn 30 sự kiện hội thảo, tọa đàm để các nhà quản lý.
Và cộng đồng khởi nghiệp cùng đánh giá, định hướng hoạt động đổi mới sáng tạo và khởi nghiệp của Thành phố Hồ Chí Minh.
Qua đó thúc đẩy hơn nữa hoạt động khởi nghiệp sáng tạo trên địa bàn thành phố trong thời gian tới.
Sự kiện lần này còn thể hiện rõ cam kết của chính quyền thành phố trong việc kiến tạo, hỗ trợ và đồng hành cùng cộng đồng khởi nghiệp.
Sớm đưa Thành phố Hồ Chí Minh trở thành thành phố của đổi mới sáng tạo và khởi nghiệp trong cả nước và khu vực.
Thưa quý vị, đề án 641 về phát triển thể lực tầm vóc người Việt Nam giai đoạn 2011-2030 đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Có ý nghĩa rất quan trọng trong việc phát triển thể lực tầm vóc người Việt Nam.
Để thúc đẩy các hoạt động của chương trình, Ban điều phối đề án đã phối hợp chặt chẽ với nhiều bộ ngành, địa phương.
Huy động sự tham gia tích cực từ các nguồn xã hội hóa của cộng đồng các doanh nghiệp và tổ chức cá nhân trong xã hội.
đề án sáu trăm bốn mươi một về phát triển thể lực tầm vóc người việt nam
Sáng nay 18 tháng 10 tại Hà Nội, Ban điều phối đề án 641, Tổng cục Thể dục Thể thao.
Và Công ty Cổ phần Đầu tư và Phát triển Hạ tầng Gia Hưng tổ chức lễ ký kết tài trợ.
Kinh phí tài trợ sẽ được sử dụng cho việc đào tạo cán bộ nguồn nhân lực để phục vụ cho việc triển khai mô hình.
Hệ thống các bài tập thể dục với dụng cụ cho trẻ từ 3 đến 6 tuổi của đề án tổng thể phát triển thể lực tầm vóc người Việt Nam.
giai đoạn 2011-2030 và thúc đẩy các hoạt động của chương trình 4 nhằm tuyên truyền giáo dục, nâng cao nhận thức.
và thay đổi hành vi xã hội về phát triển thể lực, tầm vóc người Việt Nam.

Thưa quý vị, Mã Pì Lèng Panorama là cái tên khá nổi tiếng trong thời gian gần đây.
Một công trình 7 tầng ngang nhiên tồn tại trên đèo Mã Pì Lèng, di sản đã được UNESCO công nhận là điều pháp luật không cho phép.
Nhưng công trình này đã tồn tại được gần một năm mới nhận được sự quan tâm của dư luận và cơ quan chức năng.
Nếu như không có sự quan tâm sát sao, liệu Mã Pì Lèng Panorama có bị lãng quên như rất nhiều những công trình sai phạm trước đây?
Chuyên mục Tâm điểm hôm nay sẽ bàn luận.

Từ một khu đất nuôi ong, sau một năm, công trình khách sạn 7 tầng này đã trở thành điểm nhấn ngay trên đèo Mã Pì Lèng.
Điểm nhấn vì sự độc tôn của nó ở một địa danh nổi tiếng là di sản văn hóa, một trong tứ đại đỉnh đèo của Việt Nam, nơi mà theo quy định không được phép xây dựng.
Điểm nhấn thu hút dư luận vì nó đã tồn tại một năm ngoài hành lang pháp luật, chẳng lẽ chính quyền địa phương lại không biết?
Xây dựng sai phép, cho dù là ở đỉnh Mã Pí Lèng hay bất cứ đâu trên cái lãnh thổ Việt Nam này, thì tôi khẳng định là cho dù góp phần để thúc đẩy du lịch, góp phần thúc đẩy văn hóa và thể thao, thì Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch đều không đồng tình.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, nơi thẩm định những vấn đề liên quan đến bảo tồn di sản, đã nói không với công trình này.
Thực tế trong thời gian gần đây đã có nhiều.
Công trình xây dựng trái phép như thế tại những khu đất nông nghiệp, có vị trí đẹp nhất là những nơi được bảo tồn nghiêm ngặt, không quy hoạch cho mục đích ở hay cấp phép xây dựng.
Mã Pì Lèng Panorama khiến dư luận đặt ra câu hỏi, tại sao lại ngày càng phổ biến những công trình sai phạm như vậy?
Vâng, rõ ràng câu chuyện ở đây không đơn thuần chỉ là một công trình 7 tầng được xây dựng trên con đèo của di sản thiên nhiên.
Cùng bàn luận với tôi về chủ đề này, xin được giới thiệu ông.
Trần Ngọc Hùng, Chủ tịch Tổng hội Xây dựng Việt Nam.
Thưa ông, nhìn lại nhiều năm qua thì Mã Pì Lèng Panorama không phải là công trình hiếm hoi được xây dựng trái phép.
Xin ông cho biết là tại sao lại có thực trạng này?
Vừa qua thì Chính phủ giao cho Bộ Xây dựng tổng kết 5 năm thực hiện luật xây dựng.
Trong đó có một vấn đề nổi lên là khá nhiều công trình xây dựng sai phép, trái phép và không đúng trình tự của pháp luật.
Đây là vấn đề nhức.